Có hay không bị ung thư. Chụp nhũ ảnh mô vú dàn trải qua nhiều lát cắt, bác sĩ xem tổn thương qua các hình ảnh tổng hợp lát cắt để tăng độ chính xác.
Phụ nữ có mô vú đặc khó phát hiện bất thường khi chụp nhũ ảnh sẽ được siêu âm màu để thấy rõ khối u, chẩn đoán hiệu quả hơn.
Trên kết quả siêu âm và nhũ ảnh, nếu bác sĩ nghi ngờ ung thư sẽ chỉ định sinh thiết.
Một số trường hợp người bệnh có thể cần chụp MRI ngực để đánh giá mức độ tế bào ung thư đã lan đến đâu, từ đó bác sĩ lên kế hoạch điều trị phù hợp.
Đặc biệt, phụ nữ trên 40 tuổi nên tầm soát ung thư vú định kỳ mỗi năm một lần.
Phụ nữ có kinh nguyệt sớm trước 12 tuổi, mãn kinh trễ, không sinh con, không cho con bú, từng chiếu xạ ở vùng ngực, béo phì, lạm dụng thuốc nội tiết, uống rượu bia quá nhiều cũng thuộc nhóm nguy.